Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng hơn 652 chuyến xe buýt để phục vụ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Đây là thông tin vừa được Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải Hành khách Công cộng thông báo.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp Tết.
Theo Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng tp hcm.
Ngoài tăng 652 chuyến trên hai tuyến xe buýt.
Trung tâm còn tăng cường khoảng 130 lượt xe buýt từ 30 ghế trở lên.
Để tránh ùn ứ tại bến xe miền Đông, bến xe miền Tây và các bến xe liên tỉnh khi cần thiết.
Cùng với đó, trung tâm sẽ duy trì hoạt động tổng đài 10.
Để kịp thời giải đáp thông tin hướng dẫn, hỗ trợ cho hành khách.